Đơn vị cung cấp Internet cho Việt Nam vừa cho biết lịch sửa chữa tuyến cáp quang biển kết nối Đông Nam Á với Hoa Kỳ, gọi tắt là tuyến cáp AAG trên nhánh S1H, dự kiến sẽ hoàn thành vào ngày 9 tháng 1, lùi một tuần so với kế hoạch ban đầu.
Ngoài ra, sự cố trên tuyến cáp biển kết nối châu Á, châu Phi và châu Âu sẽ được sửa chữa từ ngày 22 tháng 1 và dự kiến hoàn thành vào ngày 27 tháng 1.
Sự cố trên tuyến cáp biển Liên Á dự kiến sẽ lần lượt được sửa xong vào các ngày 29 tháng 1 và mùng 3 tháng 2.
Với kế hoạch khắc phục các sự cố, dung lượng Internet Việt Nam đi quốc tế trên tuyến cáp biển AAG sẽ được khôi phục hoàn toàn trước đợt nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Tuy nhiên, phía đối tác quốc tế cũng đã lưu ý rằng kế hoạch sửa chữa cáp có thể thay đổi tùy thuộc vào điều kiện thời tiết trên biển.